Chỉ trong ngày hôm qua, ngày thứ ba thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16 của Thủ tướng.
Có tới hơn 5.460 phương tiện bị buộc phải quay đầu ở các cửa ngõ dẫn vào thủ đô Hà Nội.
Cụ thể, qua công tác phòng chống dịch tại 23 điểm chốt, lực lượng chức năng của thành phố Hà Nội.
Đã kiểm soát hơn 12 lượt phương tiện với hơn 15 900 lượt người qua chốt.
Trong số này có 118 phương tiện vận tải hành khách, lực lượng chức năng đã yêu cầu hơn 5.460 lượt phương tiện quay đầu không vào thành phố Hà Nội.
Cũng theo Công an tp Hà Nội, qua kiểm tra xử lý, tại 23 chốt kiểm soát covid.
Lực lượng chức năng đã xử phạt hành chính 250 trường hợp phương tiện các loại, phạt gần 500 triệu đồng.